Làm ăn được. Làm với thằng Hoàng đấy.
Làm ăn gì mà nhiều tiền thế này?
Sao bị bắt gì?
Nếu bị bắt.
Thì chúng nó bị bắt hết rồi.
Ý em là.
Bây giờ em muốn bán cùng thì có được không?
Chúng ta biết rằng.
Những lựa chọn trái pháp luật.
Đều là những lựa chọn ấy.
Mắc sai lầm.
Và không giải quyết được.
Thực tại mà họ đang chịu đựng.
Những thực tại mà họ đang phải đối diện.
Chúng ta cũng thấy rằng.
Không phải là đói nghèo.
Khó khăn thì đổ lỗi cho đi trời tội phạm.
Nhưng trong một số trường hợp.
Nhất là những người mà thiếu bản lĩnh.
Thiếu hiểu biết hoặc có lòng tham.
Lòng tham lớn.
Trước cái mối lợi lớn.
Trước cái mối lợi rất lớn.
Trong cái bối cảnh.
Mà đang gặp rất nhiều khó khăn.
Thì rất nhiều người đã nhắm mắt đưa chân.
Tự mình đưa mình bước chân vào con đường tội lỗi.
Trở thành tội phạm.
Nguy hiểm hơn.
Khi đã thành thục trong công việc mua bán lẻ ma túy.
Dũng không ngần ngại để vợ con tham gia.
Lãi tăng gấp đôi.
Cả hai có thể cảnh giới cho nhau.
Không sợ bị lộ.
Và cứ như thế.